Quản thúc cụ Phan Bội Châu, Phạm Văn Thiện đã sớm giác ngộ cách mạng, dấn thân vào con đường cứu nước, giải phóng dân tộc. Năm 1930, Phạm Văn Thiện được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ở tuổi 18, người cộng sản trẻ tuổi ấy đã bị kết ngay án tử hình của thực dân Pháp vì đã bắn chết tên Hương Quản Châu.
Một tay sai đắc lực của Pháp trong cuộc meeting kỷ niệm Ngày Quốc tế Lao động ở Châu Thành, Mỹ Tho.
Do phong trào đấu tranh mạnh mẽ của nhân dân ta và các lực lượng tiến bộ trên thế giới, buộc chính quyền thực dân Pháp.
Phải giảm án cho đồng chí xuống chung thân khổ sai.
Và đầy ra địa ngục trần gian, nhà tù Côn Đảo.
Bị giam cầm trong nhà tù đế quốc với chế độ hà khắc đọa đầy, không những không khuất phục được Phạm Hùng.
Mà còn tôi luyện cho đồng chí và nhiều đảng viên cộng sản trở thành những con người sắt thép, khí phách hiên ngang.
Tại đây, người cộng sản trẻ tuổi ấy là một trong những lãnh đạo chủ chốt của phong trào đấu tranh ở nhà tù Côn Đảo.
Nhiều năm làm bí thư đảng ủy, biến nhà tù đế quốc thành trường học cách mạng.
Tổ chức học tập lý luận.
Về chủ nghĩa cộng sản để nâng cao nhận thức cho tù nhân và tuyên truyền giác ngộ binh lính, cai tù, giám thị.

ngay sau khi nhận nhiệm vụ bác hai hùng đã trực tiếp chỉ đạo việc củng cố và phát triển lực lượng quốc gia tự vệ cuộc tiền thân của công an nam bộ
Từ ngày đó. Ngay sau khi nhận nhiệm vụ, bác Hai Hùng đã trực tiếp chỉ đạo việc củng cố và phát triển lực lượng quốc gia tự vệ cuộc, tiền thân của Công an Nam Bộ.
Trong thời gian này, đồng chí Phạm Hùng cũng đã điều động đồng chí Mai Chí Thọ, trưởng ty công an Cần Thơ về làm trưởng ty công an Mỹ Tho và chỉ đạo Sở Công an mở nhiều khóa huấn luyện chuyên môn cho cán bộ chiến sĩ.
Triển khai xây dựng mạng lưới Việt báo rộng rãi trong các vùng tạm chiếm, đấu tranh phát hiện những phần tử gián điệp của địch trà trộn vào công chức, thợ thuyền, học sinh, đấu tranh chống Việt gian phản động đội lốt tôn giáo.
Trước tôi ở Cần Thơ, tôi là Nguyễn Xuân Mai. Lúc bây giờ tôi là phó bí thư tỉnh ủy, là cũng làm trưởng ty công an.
Thế thì ông lên đặt, ông đặt thôi là lấy cái tên cũ là Mai Chí Thọ, nghĩa là sống bút mà lệ thủy thôi. Không bao giờ, không có thể chết chết chết yểu, chết chết ẩu, chết thả được.
Cho nên cái tên đó là cái tên ông đặt cho tôi là Mai Chí Thọ, là cái tên ông Hùng đặt rồi.
Công là công cộng, là chung cho tất cả.
An là an ninh, yên ổn.
Công an là yên ổn chung.
Công an hiểu theo nghĩa rộng là bảo vệ dân chúng được yên ổn.
Tính chất của công an là dân tộc, dân chủ và khoa học.
Đó là tư duy sắc bén của bác Hai Hùng về công an.
Được trình bày tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 5 diễn ra vào tháng 1 năm 1997.
Trong đề án Công an Nhân dân Việt Nam.
Một trong năm đề án được hội nghị thảo luận sôi nổi và thông qua.
Bản đề án này cũng là nền móng xây dựng lý luận cho lực lượng công an Việt Nam.
Trong bất cứ tình hình nào.
Thời chiến cũng như thời bình.
Công an là không lúc nào được nghỉ ngơi.
Đó là bác đã dạy từ khi mà chúng ta còn ở Việt Bắc.
Là người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Suốt cả cuộc đời làm cách mạng của mình.
Đồng chí Phạm Hùng luôn ngưỡng mộ, học tập, rèn luyện và làm theo tư tưởng.
Tấm gương đạo đức của người.
Thấm nhuần lời dạy của Bác về tư cách người công an cách mạng.
Bác Hai Hùng cùng lãnh đạo Sở Công an Nam Bộ.
Phát động phong trào học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Trong công an Nam Bộ.
Sáu điều Bác Hồ dạy được in làm tài liệu học tập thường xuyên cho cán bộ chiến sĩ công an Nam Bộ.
Phong trào đã tạo nên khí thế thi đua sôi nổi trong cán bộ chiến sĩ công an Nam Bộ.
và có sức lôi cuốn lan tỏa trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Cho đến nay, phong trào học tập và thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Đã được nhân rộng và liên tục trong suốt chiều dài xây dựng phát triển.
và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân Việt Nam.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước đang diễn ra cam go.
Đồng chí Phạm Hùng với cương vị là Bí thư Trung ương Cục.
đã tham gia trực tiếp với ban lãnh đạo Trung ương Cục.
Giải quyết nhiều vấn đề lý luận về an ninh nhân dân.
Tạo nên sự thống nhất về nhận thức và hành động.
Đưa công tác an ninh vào.
Thì phải thấy là như thế này.
Trước hết là ông đặt vấn đề.
Chính thức là lực lượng công an phải đặt dưới sự lãnh đạo.
Tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Mà thường xuyên trực tiếp đó chính là Bộ Chính trị và Ban Bí thư.
Có lẽ cái tư duy này nó được thể hiện.
Trong cái việc mà Bộ Chính trị ban hành.
Cái nghị quyết số 31 vào tháng 12 năm 1980.
Thì chúng ta thấy rất rõ cái tư tưởng đó.
Thì đấy là một cái điểm mà.
Có lẽ là một trong những cái.
Nó tạo ra một cái cơ sở chính trị pháp lý.
Để lực lượng công an nhân dân sau này.
Hoàn thành tất cả những nhiệm vụ.
Dù là rất nặng nề, khó khăn và phức tạp.
Một cái điểm thứ hai nữa.
Mà ông cũng là cái người rất quan tâm.
Xây dựng lực lượng công an phải gắn bó với nhân dân.
Và như trước đã nói.
Là rất quan tâm đến cái việc.
Và xây dựng cái tư cách người công an nhân dân.
Và làm cho công an dân phải làm thế nào?
Gắn bó với nhân dân.
Lấy cái sự nghiệp.
Một cái sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Phải là sự nghiệp của toàn dân.
Và phải lấy dân.
Phải phát huy cái nhân tố nhân dân.
Trong cái cuộc đấu tranh.
Chống phản cách mạng.
Cũng như các thế lực phản động khác.
Để bảo vệ an ninh trật tự.
Và trong cái này thì có một điều đặc biệt.
Ông là một trong những người.
Có một cái quan điểm rất là rõ ràng.
là nhân dân phải phát huy nhân dân
Đây là bao gồm rất nhiều những tầng lớp.
Trong đó có cả dân tộc và tôn giáo.
Và ông rất quan tâm đến vấn đề này.
Và cũng là một cái người.
Đã giải quyết rất thành công vấn đề này.
Một cách dứt khoát, dứt điểm.
Khi chưa kịp khắc phục hậu quả nặng nề.
Của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Và đế quốc Mỹ.
Thì cuộc chiến tranh biên.
Giới lại nổ ra.
Lợi dụng tình hình đó.
Những kẻ phản quốc như Lê Quốc Túy.
Mai Văn Hạnh, tung biệt kích.
gián điệp vào miền Nam nước ta.
Chúng dự định cấu kết với bọn phản động trong nước.
Xây dựng căn cứ, phát động lực lượng tại chỗ.
Hoạt động gây dối, gây bạo loạn.
Hòng lật đổ chính quyền.
Trước âm mưu của các thế lực thù địch.
Phạm Hùng và các đồng chí lãnh đạo Bộ Nội vụ.
Đã tham mưu cho Đảng.
Ban hành nhiều chỉ thị.
Nghị quyết quan trọng về công tác xây dựng lực lượng.
Bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Một cái nhãn quan chính trị sắc sảo với một cái tư duy về chiến lược và đồng thời với một cái nhạy bén về công tác công an, cho nên là ông đã sớm nhận thức được vấn đề này và đã chỉ.
Có thể nói là rất sát sao.
Và có hiệu quả cái công tác đấu tranh chống gián điệp.
Và gián điệp biệt kích trong cái thời kỳ này.
Từ tư duy đến tổ chức hành động.
Phạm Hùng đã xây dựng lực lượng vũ trang tin cậy của Đảng.
Đủ sức đối phó với bọn tình báo.
Gián điệp phản động của địch.
Cuối cùng, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của bác Hai Hùng.
Kế hoạch CM12 thắng lợi.
Đập tan của tổ chức âm mưu phản động.
Mặt trận Thống nhất các lực lượng giải phóng miền Nam Việt Nam.
Do Lê Quốc Túy.
Mai Văn Hạnh cầm đầu.
Mà đến nay mỗi khi nhắc đến chiến thắng CM12.
Là chiến công đặc biệt xuất sắc.
Và đáng tự hào của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam. Tôi bàn với ảnh thì anh nhất trí là làm sao mà đối phó cho được, tức là câu bắt cho được cái đám trung tâm, biết rõ nó là ai này thì đám.
Đó là đám Lê Quốc Túy, Nga Văn Hạnh.
Nó tuyển mộ, nó thả vô.
Với nhiệm vụ như thế này nè.
Hình thành cái căn cứ trong ruột của mình.
Để từ đó dựa vào những cái lực lượng phản động trong nước.
Rồi ứng lên.
Cái cú đó quan trọng nhất là nếu mà nó vũ khí mà nói thì nó là một trăm mấy chục tấn.
Có đô la, có mấy chục cái điện đài.
Rồi mấy cả mấy trăm.
Bị kích vô đây.
Năm năm rải đi hết nè.
Bắt được hết.
Nhưng mà cái quan trọng nhất là.
Hơn 2.000 thằng.
Những tổ chức khác nhau.
Đây là một trong những vụ án.
Có thể nói được coi là.
Đỉnh cao của cái cuộc đấu tranh.
Chống gián điệp.
Cái thời kỳ mà sau này.
Miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Và nó cũng là một điển hình.
Về cái nghệ thuật đấu tranh.
Của lực lượng an ninh.
Đó là dùng người của địch.
Dùng phương tiện của địch.
Để đánh địch.
Và nó cũng thể hiện.
Một cái nghệ thuật.
Có thể nói là.
Về cái đấu tranh.
Của lực lượng an ninh Việt Nam.
Và lực lượng công an.
Nhân dân Việt Nam nói chung.
Trong cái mặt trận đấu tranh.
Để làm thất bại cái âm mưu.
Của các thế lực thù địch.
Đối với cách mạng Việt Nam.
Sau cái ngày.
Miền Nam hoàn toàn giải phóng.
Bên cạnh đó.
Bác Hai Hùng.
Cùng các đồng chí.
Lãnh đạo Bộ Nội vụ.
và công an địa phương.
Chỉ đạo lực lượng công an.
Nhân dân Việt Nam.
Phối hợp với công an.
Nước bạn Lào.
Ngăn chặn có hiệu quả.
Kế hoạch sắt.
Mang tên Mật ký chiến lược.
Đối với ba nước Đông Dương.
do Võ Đại Tôn chỉ huy.
Đấu tranh phá tan kế hoạch.
Do Hoàng Cơ Minh cầm đầu.
Trong quá trình chỉ đạo đấu tranh.
Với các lực lượng Phun Rô.
Bác Hai Hùng luôn quán triệt.
Để cán bộ chiến sĩ.
Nắm vững quan điểm.
Đây không phải là vấn đề quân sự.
Phương án cơ bản là vận động.
Kêu gọi bà con nhân dân.
Trở về với chính phủ.
Với buôn làng.
Phải đầu tư phát triển kinh tế.
Từng bước khắc phục khó khăn đời sống.
Cho vùng dân tộc thiểu số Tây Nguyên.
Cũng trong thời điểm này.
Bác Hai Hùng đã đưa ra nhận định.
Phát triển kinh tế xã hội.
Phải gắn với bảo vệ an ninh trật tự và ngược lại. Khi mà cái tình hình vùng đồng bào dân tộc Tây Nguyên ấy, nó cũng có những.
Cái hoạt động của Phun Rô vũ trang thì có lẽ ông cũng là một trong những cái người.
Đặc biệt là những người có uy tín ở trong cái vùng đồng bào dân tộc để lôi kéo Phun Rô rồi tuyên truyền động viên giáo dục Phun Rô về hàng, giao nộp vũ khí cho cách mạng, về làm ăn yên ổn. Thì có lẽ những cái tư tưởng này nó được vận dụng một cách rất là rõ ràng ở trong những cái hoạt động cụ thể trong cái thời kỳ này. Đất.

Nước và Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, thực sự trưởng thành, thực sự là thanh bảo kiếm của Đảng, là lực lượng vũ trang cách mạng tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân, sẵn sàng chiến đấu vì độc lập tự do Tổ quốc, vì ấm no của nhân dân.